Tối qua 30 tháng 5, Công an tỉnh Phú Yên đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Đoàn Minh Hải, 34 tuổi.
Trú tại khu phố Phú Hiệp 3, phường Hiệp Hòa Trung, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên về tội giết người.
Quá trình sinh hoạt, Hải mâu thuẫn với bố mẹ vợ và em trai vợ, sau đó Hải và vợ ly hôn.
Hải nhiều lần đến nhà vợ thăm hỏi nhưng bị gia đình vợ cản trở.
Trưa ngày 28 tháng 5, Hải mang búa dao đến nhà vợ cũ rồi ra tay sát hại bố mẹ vợ và vợ cũ.
Sau khi gây án, Hải vào quận Bình Tân, tp Hcm lẩn trốn, khi định trốn sang Campuchia thì bị bắt giữ.
Vừa đem số lượng ma túy lớn về đến Đà Nẵng tiêu thụ, Đào Xuân Trường Sinh, 30 tuổi, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố bắt quả tang.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường.
Là gần 500 viên thuốc lắc, 200 gram ketamin được Sinh cất giấu trong túi xách.
Thủ đoạn của Sinh là đi máy bay vào thành phố Hồ Chí Minh để nhận ma túy về bán, sau đó sử dụng ô tô để về lại Đà Nẵng.
Được biết, Sinh từng có tiền án về tội cướp giật tài sản, mới ra tù nhưng tiếp tục vi phạm pháp luật.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức sử dụng mạng internet cá cược đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang triệt phá.
các đối tượng bị bắt giữ
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Văn Luân, chú huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, Đặng Văn Quý, Nguyễn Văn Tùng, Nguyễn Văn Thành, Trần Minh Trí cùng chú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Cơ quan công an xác định từ ngày 15 tháng 5 đến ngày 17 tháng 5 năm 2022, Trần Văn Luân đã nhận kèo cá cược đá gà trực tuyến trên trang mạng cho Thành, Tùng, Trí tham gia đánh bạc.
Riêng Quý được Luân thuê ghi sổ theo dõi hoạt động cá cược.
Bước đầu cơ quan công an xác định số tiền đánh bạc của các đối tượng mỗi trận đấu từ 500 đến 16 triệu 500 nghìn đồng.
Thưa quý vị, Công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Đàm Quang Hưng, nguyên Phó Bí thư quận ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Liên Chiểu, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy khu công nghệ cao và các khu công nghiệp Đà Nẵng để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Trước đó, ngày 11 tháng 5, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với ông Đàm Quang Hưng.
Theo điều tra của cơ quan công an, ông Đàm Quang Hưng bị tố cáo trực tiếp nhận quà biếu là số tiền khoảng 300 triệu đồng từ một người phụ nữ 48 tuổi trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Người này bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng khởi tố, bắt tạm giam trong một vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Ông Hưng dù biết.
Người phụ nữ này là sai trái nhưng vẫn tiếp tay để bà này làm giả tài liệu con dấu, thực hiện chót lọt việc sang nhượng đất sai quy định.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Ngọc Đức, 32 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy.
Công an huyện Trảng Bom bắt quả tang Đức đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà ở ấp Bắc Hòa, xã Bắc Sơn, thu giữ 7 gói ma túy đá loại methamphetamine, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy. Qua đấu tranh, Đức khai nhận bản thân nghiện ma túy từ năm 2020. Số ma túy trên y mua với giá 1.500.000 đồng của một đối tượng chưa rõ.

công an huyện tráng bom tỉnh đồng nai đã ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam trong một vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức
công an huyện tráng bom tỉnh đồng nai đã ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam trong một vụ án làm rõ hành vi tàn trự trái phép chất ma túy
công an huyện tráng bom tỉnh đồng nai đã ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam trong một vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức
công an huyện tráng bom tỉnh đồng nai đã ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam trong một vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức

Tháng 5 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc đã khởi tố 4 vụ án, khởi tố 7 bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 7 đối tượng cùng trú và tạm trú tại thành phố Phú Quốc để điều tra về tội hủy hoại rừng.
Trước đó, lực lượng chức năng thành phố Phú Quốc đã phát hiện 4 vụ phá rừng quy mô lớn tại xã Dương Tơ, Cửa Dương, Cửa Vạn và phường Dương Đông.
Quá trình kiểm tra tại hiện trường xác định diện tích rừng bị phá khoảng 3,5 hectare tại các tiểu khu rừng đặc dụng thuộc vườn quốc gia Phú Quốc.
Thời gian tới, công an thành phố Phú Quốc tiếp tục xác minh làm rõ một số vụ đã và đang xảy ra để bắt xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo những ngày tới thì nguy cơ xảy ra trượt lở đất, đá, lũ quét ở các tỉnh vùng núi phía Bắc là rất lớn, do ảnh hưởng bởi mưa kéo dài khiến đất bị bão hòa trong nước.
Sau cơn mưa vượt mức lịch sử 36 năm vào chiều ngày 29 tháng 5.
Từ nay đến hết ngày 31 tháng 5 ở khu vực miền núi và Trung du Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa tại các khu vực miền núi và Trung du Bắc Bộ được cơ quan khí tượng thủy văn quốc gia dự báo sẽ phổ biến từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 120 mm.
Tại khu vực Đồng bằng Bắc Bộ bao gồm cả khu vực Hà Nội cũng sẽ được dự báo có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nguy cơ rất cao sẽ ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Trong những ngày tiếp theo, bắt đầu từ ngày 1 tháng 6, mưa rông mạnh sẽ tập trung chủ yếu ở khu vực vùng núi Bắc Bộ, cục bộ có một số điểm xuất hiện mưa to.
Do vậy, người dân cần đặc biệt đề phòng với các hiện tượng trên, tránh gây thiệt hại về người và tài sản, vật chất trong những ngày tới.